Và các bạn, mối quan hệ Việt Nam Lào đã được các thế hệ lãnh đạo kế tiếp và nhân dân hai nước dày công vun đắp để không ngừng phát triển. Từ năm 2010 cho đến nay, cứ 2 năm một lần, tỉnh đoàn Khánh Hòa tổ chức các chuyến tình nguyện mùa hè xanh.
Các hoạt động thiết thực như tặng trang thiết bị y tế cho bệnh viện, khám bệnh, phát thuốc người dân vùng khó khăn, giao lưu công tác đoàn.
Từ đó đã phát huy tình đoàn kết, hữu nghị và sự hợp tác giữa tuổi trẻ hai tỉnh Khánh Hòa và Attapeu.
Trong chuyên mục Trang địa phương của truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự Nghĩa tình tuổi trẻ Việt Lào do Đài Phát thanh và Truyền hình Khánh Hòa thực hiện.
Từ năm 2010, tỉnh đoàn Khánh Hòa và Attapeu đã ký kết chương trình hợp tác thanh niên quốc tế. Điều đó thể hiện ý nghĩa trong mối quan hệ đặc biệt Việt Nam-Lào.
Nhận thức được ý nghĩa chính trị cũng như thắt chặt thêm tinh thần đoàn kết giữa hai địa phương, Tỉnh đoàn Khánh Hòa đã có nhiều hoạt động thiết thực.
Trong đó, cứ 2 năm một lần, tỉnh đoàn Khánh Hòa tổ chức hoạt động tình nguyện mùa hè xanh tại tỉnh Attapeu.
Đoàn công tác đã tổ chức viếng đài tưởng niệm chiến sĩ Việt Lào. Đây là công trình nhằm tưởng nhớ đến những người đã hy sinh vì độc lập, tự do của hai đất nước.
Công trình là biểu tượng về tình hữu nghị đặc biệt Việt-Lào, góp phần giáo dục truyền thống đấu tranh vệ quốc cho các thế hệ người Lào và không ngừng giữ gìn mối tình đoàn kết, hợp tác toàn diện với Việt Nam.
Hoạt động viếng đài tưởng niệm này.
Đã góp phần giáo dục cho thế hệ trẻ hai nước về truyền thống hào hùng của người đi trước.
Qua đó, thực hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn và tri ân các anh hùng liệt sĩ, quân tình nguyện Việt Nam đã kề vai sát cánh với quân giải phóng Lào, chiến đấu bảo vệ hai đất nước trong kháng chiến chống Mỹ.
Trong chuyến đi này, đoàn công tác của tỉnh đoàn Khánh Hòa còn tặng một số trang thiết bị y tế cho Bệnh viện tỉnh Atabu.
Vật dụng phục vụ công tác chuyên môn.
Như ghế điều trị nha khoa, 30 máy đo huyết áp điện tử, 3 bộ máy vi tính, một bộ loa di động.
Tổng kinh phí các hoạt động và quà tặng hơn 500 triệu đồng.
Ngoài ra, đoàn còn tặng 1 tấn muối ăn cho người dân các địa phương.
Những hoạt động liên tục và kéo dài trong suốt 6 năm qua đã thể hiện mối quan hệ bền chặt giữa tuổi trẻ tỉnh Khánh Hòa và Atabu.
Tỉnh đoàn Khánh Hòa đặt mối quan hệ chính thức với lại tỉnh đoàn.

Được 6 năm, giữa hai tỉnh có mối quan hệ rất là khăng khít, tình nghĩa giữa tuổi trẻ Ea Tab và tuổi trẻ tỉnh Khánh Hòa.
Thì trong 6 năm qua thì về phía Khánh Hòa chúng ta thì đây là lần thứ tư chúng ta sang tổ chức các hoạt động tại tỉnh Attapeu.
Về phía tỉnh bạn ở Tà Bư thì có.
Một lần được tỉnh Khánh Hòa chúng ta mời sang dự đại hội đoàn của tỉnh Khánh Hòa vào năm 2000.
Thì qua những đợt giao lưu cũng như mở rộng mối quan hệ của tuổi trẻ hai tỉnh.
Thì trong thời gian qua thì có thể nói là mối quan hệ cũng như tình cảm giữa hai tỉnh.
Của tuổi trẻ hai tỉnh A Bư và Khánh Hòa thì ngày càng khăng khít.
Có nhiều cái bước.
Về phía Khánh Hòa chúng ta thì.
Cũng đã 4 lần chúng tôi tổ chức hoạt động tình nguyện và tặng quà.
Cũng như khám bệnh phát thuốc miễn phí cho nhân dân tỉnh Attapeu.
Trị giá số tiền là trên 2 tỷ đồng.
Một trong những hoạt động có ý nghĩa nhất trong chương trình hợp tác quốc tế giữa hai tỉnh đoàn.
Là việc tổ chức khám bệnh và phát thuốc miễn phí cho người dân tại tỉnh Attapeu.
Trong đợt này.
Đã có gần 1.000 người được khám bệnh và cấp thuốc miễn phí.
Người dân các bản thuộc huyện Samakhisay, tỉnh Atabu đã được các bác sĩ.
Y sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa hỏi han tận tình về sức khỏe và phát các loại thuốc phù.
lần này đoàn công tác đã được sở y tế công ty dược hỗ trợ các loại thuốc hữu hiệu trong việc chữa các bệnh thông thường
Đoàn công tác đã được Sở Y tế, công ty dược hỗ trợ các loại thuốc hữu hiệu trong việc chữa các bệnh thông thường.

Chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh tại Lào nằm trong các chuỗi chương trình do Trung ương Hội Thầy thuốc trẻ phát động là Thầy thuốc trẻ chung tay vì cộng đồng.
Ngoài ra, các bác sĩ cũng nâng cao trình độ cận lâm sàng khi thăm khám và hỏi bệnh cho bà con nơi đây.
Đây cũng là dịp để các thầy thuốc trẻ thể hiện tinh thần nhiệt huyết thanh niên đối với sức khỏe của bà con ở những vùng sâu, vùng xa.
Chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh của Khánh Hòa đã đến khám bệnh và phát thuốc cho bà con thì rất là vui.
Chúng tôi rất cảm ơn đoàn và những người bác sĩ, y sĩ phía Việt Nam.
đây là hoạt động rất nghĩ tình
Đây là hoạt động rất nghĩa tình đối với người dân tại huyện Sang Say và Samakhisay.
Chúng tôi nhận thấy hoạt động này có rất nhiều ý nghĩa với cuộc sống của người dân.
Khi nhận thuốc do các bác sĩ phát thì mọi người rất là cảm động.
Các bác sĩ đã giúp người dân nơi đây có thêm nhiều sức khỏe để làm việc tốt hơn.
Huyện Sa Ma Khi Say có 6 xã với khoảng.

Thu nhập của người dân nằm ở mức trung bình.
Thu nhập của người dân chủ yếu là từ làm nông nghiệp, chăn nuôi bò và thu hoạch các loại nông sản như lúa, bắp, mì.
Người dân nơi đây có cuộc sống khó khăn nên việc chăm sóc sức khỏe không được quan tâm đúng mức.
Một số bệnh thường gặp là về đường ruột, viêm ngoài da, các chấn thương vùng mềm do lao động ở miền núi.
Trong quá trình khám chữa bệnh, đoàn công tác đã được sự hỗ trợ nhiệt tình của các thanh niên.
Các y bác sĩ của Trung tâm Y tế huyện Samakhisay.
Phiên dịch, chẩn đoán, giúp cho các hoạt động của đoàn diễn ra thuận lợi.
Có thể nói, hoạt động tình nguyện này đã thể hiện tinh thần xung kích tuổi trẻ cũng như nghĩa tình của nhân dân hai nước.
nhờ sự chuẩn bị kỹ về cơ số thuốc lực lượng y bác sĩ thanh niên của đoàn đã tổ chức buổi khám bệnh trong trật tự